Thông cáo kỳ họp thứ 43 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Thưa quý vị, từ ngày hai đến ngày bốn tháng 3 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ 43.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Về kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Đảng ủy Thanh tra Bộ Xây dựng.
Đảng ủy Thanh tra Bộ Xây dựng đã vi phạm quy chế làm việc, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát.
Để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm trong công tác cán bộ, trong quản lý, giáo dục cán bộ, đảng viên.
Và trong thực hiện nhiệm vụ chuyên môn để một số cán bộ đảng viên suy thoái về đạo đức, lối sống, vi phạm pháp luật.
Nhận hối lộ trong quá trình thanh tra tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc, gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Đồng chí Phạm Gia Yên, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chánh thanh tra và đồng chí Nguyễn Ngọc Tuấn, Bí thư Đảng ủy.
Chánh thanh tra chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Đảng ủy Thanh tra Bộ Xây dựng.
Đồng chí Vũ Trí Cương, Đảng ủy viên, Bí thư chi bộ, trưởng phòng phòng chống tham nhũng.
Và đồng chí Bùi Anh Tuấn, Bí thư chi bộ, trưởng phòng giám sát kiểm tra và xử lý sau thanh tra chịu trách nhiệm người đứng đầu.
Khi đơn vị có cán bộ đảng viên vi phạm pháp luật và trách nhiệm cá nhân trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được phân công.
Các đồng chí Nguyễn Thị Kim Anh, Phó Bí thư Chi bộ Phòng phòng chống tham nhũng, Đặng Hải Anh, cán bộ phòng thanh tra xây dựng 2.
Nguyễn Thị Kim Liên, cán bộ phòng thanh tra xây dựng 3 đã vi phạm rất nghiêm trọng quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Trong quá trình thanh tra tại huyện Vĩnh Tường, vi phạm của Đảng ủy Thanh tra Bộ Xây dựng nhiệm kỳ.
Và các đồng chí nêu trên đã ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, của Bộ Xây dựng và ngành thanh tra, gây bức xúc trong xã hội đến mức phải xem xét kỷ luật.
Xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và một số tổ chức cá nhân liên quan đến các vi phạm đã được kết luận.
Tại kỳ họp thứ 42 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật tổ chức và đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị, Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ từ năm 2010 đến năm 2015.
Đồng chí Lê Thanh Hải, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Thành ủy và đồng chí Lê Hoàng Quân, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó Bí thư Thành ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Đề nghị Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh thi hành kỷ luật Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật khiển trách với đồng chí Nguyễn Thị Hồng, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Vi phạm của đồng chí Nguyễn Văn Đua, nguyên Phó Bí thư Thường trực Thành ủy và đồng chí Vũ Hùng Việt, nguyên Thành ủy viên, nguyên Ủy viên Ban cán sự Đảng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đến mức phải kỷ luật bằng hình thức khiển trách, song đã hết thời hiệu xử lý kỷ luật theo quy định của Đảng.
Xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh Con Tum và một số cá nhân liên quan.
Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh Con Tum đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát để xảy ra một số vi phạm khuyết điểm trong thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Đồng chí Đại tá A Miên, Bí thư Đảng ủy, Chính ủy, chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy.
Đồng chí Đại tá Phạm Ngọc Phú, Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Chỉ huy trưởng cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm.
Của Ban Thường vụ Đảng ủy, chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kon Tum.
Và trách nhiệm cá nhân trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được phân công.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng và đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với đồng chí A Miên và đồng chí Phạm Ngọc Phú.
Đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Con Tum thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh Con Tum.
Nhiệm kỳ từ năm 2015 đến năm hai nghìn hai mươi.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét giải quyết khiếu nại, kỷ luật Đảng hai trường hợp và quyết định một số nội dung quan trọng khác.